Cũng liên quan đến thông tin dịch bệnh, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã phát hiện một ổ dịch mới liên quan đến 3 ca dương tính với Covid-19.
Khi thực hiện công tác xét nghiệm trước khi tiêm vaccine tại một huyện trên địa bàn tỉnh.
Ngoài ra cũng ghi nhận thêm một số trường hợp khác về từ các vùng dịch tại Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, qua xét nghiệm sàng lọc trước khi tiêm chủng vaccine covid mười chín tại một điểm tiêm ở huyện Đức Trọng.
Lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện 3 trường hợp dương tính với Covid-19.
Qua công tác khoanh vùng, truy vết, đến ngày 13 tháng 10, lực lượng chức năng xác định tổng cộng có 10 ca mắc Covid-19 liên quan đến 3 ca dương tính trên.
Ngoài chùm ca này, thì trong ngày 13 tháng 10, tỉnh Lâm Đồng còn ghi nhận thêm 9 ca mắc Covid-19 liên quan đến ổ dịch khác.
Và một số trường hợp đi về từ các vùng có dịch là Đồng Nai và tp hcm.
Như vậy, tính đến thời điểm ngày 13 tháng 10, Lâm Đồng ghi nhận tất cả 378 ca mắc Covid-19.
Trong đó có 273 bệnh nhân đã điều trị khỏi và xuất viện.
Hiện Lâm Đồng đang thực hiện cách ly 11.
trường hợp, trong đó có 117 trường hợp cách ly tại cơ sở y tế.
Trường hợp cách ly tập trung và 4.610 trường hợp cách ly tại nhà.